Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền hơn 1.030 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia hỗ trợ cho hai tỉnh Thanh Hóa và Đắk Lắk để cứu đói cho người dân.
Trong thời gian giáp hạt năm 2019. Cụ thể, tỉnh Đắk Lắk được nhận gần 777 tấn gạo.
Tỉnh Thanh Hóa được nhận 253 tấn gạo. Thủ tướng giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Đắk Lắk và Thanh Hóa tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp.
Bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng và theo quy định.